Tỉnh lộ 16 nối giữa hai tỉnh Đồng Nai và Bình Dương, nay là đường Bùi Hữu Nghĩa.
Thời gian gần đây, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông bất ngờ tăng đột biến.
Trong đó thì tình trạng nhiều container, xe ben hạng nặng, phóng nhanh, vượt ẩu.
Trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng của người dân sống hai bên tuyến đường này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Nhà ở mặt đường Bùi Hữu Nghĩa, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Ông Nguyễn Tiến Lực cho biết thời gian gần đây, hàng ngày luôn nơm nớp lo sợ.
Trước việc xe container nối đuôi nhau phóng nhanh vượt ẩu cả ngày lẫn đêm.
Mỗi khi ra khỏi cổng đi làm hay chở con đi học đều rất khó khăn khi qua đường.
Tuyến đường Bùi Hữu Nghĩa dài khoảng 10 km.
Đi qua bốn phường của thành phố Biên Hòa.
Những ngày này đang thực sự oằn mình gánh chịu trước hàng nghìn xe đầu kéo và xe tải hạng nặng lưu thông.
Nguy cơ tai nạn rình rập có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đường xe đông vậy, nhiều khi người dân có muốn qua đường cũng không thể qua được.
Nên là nhiều người ở đây họ bức xúc nhưng mà chẳng biết là kêu ai gọi ai được.
Theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai.
Nguyên nhân chính khiến lượng xe tải hạng nặng tăng đột biến trên tuyến đường này.
Là cả hai trạm thu phí BOT trên quốc lộ 1K hướng từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương đi Đồng Nai.
Cũng như trạm thu phí BOT trên tuyến đường Bùi Hữu Nghĩa từ Bình Dương đi thành phố Biên Hòa đều đã ngừng thu phí.
Do đó, nhiều xe tải lưu thông từ Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất là từ đường Mỹ Phước Tân Vạn và ngược lại, chọn tuyến đường này để lưu thông, vừa đỡ kẹt xe.
Tới đây thì lực lượng thanh tra giao thông sẽ phối hợp kết hợp với lực lượng cảnh sát giao thông Biên Hòa.
Túc trực thường xuyên kiểm tra xử lý về kể cả mật độ quá tải quá khổ và phối hợp kiểm tra tốc độ trên địa bàn.
Để bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến đường này, đề nghị lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa.
Tăng cường tuần tra xử lý.
Trong đó, việc siết chặt kiểm tra tải trọng và tốc độ là biện pháp trước mắt cấp thiết phải thực hiện.